Xin kính chào quý vị khán giả, bây giờ là những tin tức trong bản tin nhanh 9 giờ.
Một đường dây cá độ quy mô trên 300 tỷ đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn triệt phá thành công.
Năm đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá đã bị khởi tố.
Trong đó Nguyễn Duy Thành, Phạm Văn Dòng, Nguyễn Xuân Tùng cùng bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc.
Đồng thời tạm giam để phục vụ cho công tác điều tra.
Nguyễn Văn Cường, Trần Xuân Hải bị khởi tố về hành vi đánh bạc và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Lực lượng công an đã tạm giữ 12 điện thoại di động, một máy tính xách tay, một máy tính bảng, một ổ cứng máy tính và trên 120 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Phạm Văn Dòng, đối tượng cầm đầu tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Khai nhận đã sử dụng điện thoại di động truy cập vào trang web bóng 88 để cá độ.
Sau đó cấp tài khoản cho các đối tượng có liên quan.
Các đối tượng thanh toán định kỳ hàng tuần với số tiền cá độ trung bình mỗi tháng trên 17 tỷ đồng.
Quy mô của đường dây cá độ này là trên 300 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo Jacob chú tỉnh An Giang.
Và Lee Samael, chú thành phố Phnom Penh, Campuchia, cùng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Jacob cùng Lisa Mel là con rể Cốp bị bắt quả tang.
Khi đang mang một bao tải bên trong có chứa trên 18 kg cần sa khô.
Quá trình điều tra xác định vào khoảng đầu tháng 6 năm 2020.
Cốp có quen biết Lê Văn Rem và được Rem gợi ý vận chuyển cần sa từ An Giang đến thành phố Hồ Chí Minh giao lại cho người khác.
Sẽ trả tiền công mỗi lần là 1 triệu đồng.
Vào chiều ngày 21 tháng 6 năm 2023, Rem điện thoại cho Cốp đến cầu kênh Đào.
Nhận bao cần sa vận chuyển đi thành phố Hồ Chí Minh giao cho người khác.
Cốp đã cùng Samuel đến chở bao cần sa ra địa điểm.
Hẹn đón xe đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi hai đối tượng đưa bao cần sa lên xe thì bị lực lượng công an kiểm tra bắt quả tang.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Jacob 9 năm tù.
Lee Samuel 7 năm tù cùng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Riêng đối tượng Rem hiện không có mặt tại địa phương nên chưa làm việc được.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xử lý.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản Nguyễn Thị Kim Anh đã bị Toán Nhân dân tỉnh Quảng Nam tuyên phạt 10 năm tù.
Theo cáo trạng, Nguyễn Thị Kim Anh làm nghề buôn bán tại chợ Vườn Lài, thành phố Tam Kỳ.
Từ năm 2000 đã tổ chức chơi biêu với vai trò cầm cái.
Thời gian đầu người tham gia chơi bill ít nên việc thu chi tiền diễn ra bình thường và đúng thời gian.
Tuy nhiên, từ năm 2014, lợi dụng sự tin tưởng của người chơi biêu.
Kim Anh đã dùng tiền biêu cho vay lấy lãi trả nợ.
Lấy tiền biêu của người này trả cho người kia.
Dẫn đến số tiền nợ các chân biêu ngày một lớn.
Vào năm 2020, Nguyễn Thị Kim Anh tiếp tục tổ chức cầm cái biêu cho.
Người tham gia với số tiền là hơn 8,4 tỷ đồng.
Nhằm mục đích chiếm đoạt số tiền này.
Sau khi thông báo vỡ nợ, Nguyễn Thị Kim Anh đã trả lại cho 99 bị hại số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Còn lại chiếm đoạt số tiền hơn 7,3 tỷ đồng.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 78 năm Cách mạng tháng 8 thành công.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân.
Từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 8, Bộ Công an tổ chức liên tiếp 3 chương trình nghệ thuật.
Tại nhà hát Hồ Gươm Hà Nội và được truyền hình trực tiếp trên kênh truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Và tối ngày hôm qua, chương trình hòa nhạc giao hưởng đầu tiên đã diễn ra với chủ đề Đất nước niềm vui.
Đến dự có Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an.
Một ngày đặc biệt tại nhà hát Hồ Gươm.
Bởi Đất nước niềm vui không chỉ là buổi hòa nhạc đầu tiên trong chuỗi chương trình lần này.
Mà còn là chương trình biểu diễn đầu tiên sau khi nhà hát Hồ Gươm được khánh thành.
Chương trình hòa nhạc Đất nước niềm vui do Dàn nhạc Giao hưởng Việt Nam biểu diễn.
Với sự chỉ huy của nhạc trưởng Honna Tetsuji.
Sự tham gia của nghệ sĩ ưu tú Bùi Công Duy, violon.
Nghệ sĩ ưu tú Lệ Giang đàn bầu.
Nghệ sĩ piano Nguyễn Việt Trung.
Cùng các giọng ca, nghệ sĩ ưu tú Đăng Dương.
Phạm Thu Hà, Đào Tố Loan, Bùi Thị Trang.
Trong phần 1 của chương trình.
Các nghệ sĩ mang đến khán giả nhiều ca khúc cách mạng.
Ca khúc ca ngợi Tổ quốc.
Thể hiện tình yêu quê hương đất nước.
Khán giả của buổi hòa nhạc hôm nay.
Là các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể trung ương.
Và thành phố Hà Nội.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an.
Đại biểu Hội Cựu cán bộ Công an Nhân dân Việt Nam.
Người có công với đất nước.
Các đồng chí thương binh, thân nhân liệt sĩ.
Cựu chiến binh tiêu biểu.
Bác sĩ tiêu biểu trong phòng chống dịch.
Nhà báo, thanh niên, sinh viên, phụ nữ.
Vận động viên thể thao tiêu biểu.
Các đồng chí lao động xuất sắc.
Và công dân ưu tú của thủ đô.
Tất cả đều có một điểm chung.
Là tình yêu với âm nhạc.
Và tình yêu với đất nước. Tôi thấy đây là những cái tác phẩm để thừa nghệ thuật đỉnh cao và đến với khán giả và các.
các đồng chí trong đảng ủy công an trung ương
Đầu tiên và dẫn dắt.
Và từ đấy thì dẫn đến hội nhập.
Văn hóa sang quốc tế.
Thì mình nghĩ nó là một cái chương trình khá là trọn vẹn.
Và đầy đủ.
Phần 2 của chương trình.
Là quà tặng đặc biệt.
Dành cho những người yêu nhạc giao hưởng.
Với phần thể hiện của dàn nhạc giao hưởng Việt Nam.
Và hai nghệ sĩ Việt Nam nổi tiếng.
Ở trong nước và nước ngoài.
Tiến sĩ, nghệ sĩ ưu tú Bùi Công Duy.
Nghệ sĩ piano Nguyễn Việt Trung.
Đặc biệt là tác phẩm do nghệ sĩ ưu tú.
Bùi Công Duy trình diễn trong chương trình hòa nhạc hôm nay.
Được nhà soạn nhạc người Pháp.
và gian nhạc giao hưởng vào năm một nghìn tám trăm sáu mươi ba
Hai tác phẩm này.
Nằm trong số những tác phẩm violon khó.
Đòi hỏi cao về kỹ thuật.
Lẫn sự tinh tế trong biểu cảm.
Tôi nghĩ là khán giả sẽ.
Tôi nghĩ sẽ rất là đón nhận cái tác phẩm này.
Vì thứ nhất là nó rất là hay.
Cái âm nhạc của nó.
Nó lãng mạn.
Nó rất là elegant.
Nó rất là sang trọng.
Nó rất giống phù hợp với.
Cái không gian của chúng ta.
Cũng rất là.
Đúng là một cái nhà hát thật sự.
Và nó có cái độ quý tộc trong đấy.
Thì tôi nghĩ rằng.
Cái tác phẩm này mà được vang ở một cái phòng.
Với cái âm thanh.
Rất là tốt.
Và ngồi ở một thành bất cứ chỗ.
Ngồi nào cũng nghe thấy rất là rõ.
Thì tôi nghĩ là.
Đến đây thì khán giả cũng sẽ thưởng thức.
Nó trọn vẹn.
Trong một cái không gian rất là đặc biệt.
Qua mỗi tác phẩm.
Những chặng đường lịch sử cách mạng Việt Nam.
Đã được các nghệ sĩ tái hiện bằng âm nhạc.
Và mang tới những trải nghiệm đặc biệt ấn tượng.
Cho khán giả.
Khi thưởng thức âm nhạc.
Trong không gian nghệ thuật đẳng cấp.
Với hệ thống âm thanh hiện đại bậc nhất thế giới.
Nhân dịp kỷ niệm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đã tổ chức lễ khai mạc.
Kiểm tra chất lượng cảnh sát khu vực năm 2000.
Trung khảo hội thi cảnh sát khu vực giỏi.
Tham dự trung khảo hội thi cảnh sát khu vực giỏi.
Có 14 đồng chí cảnh sát khu vực tiêu biểu nhất.
Được lựa chọn từ 186 đồng chí cảnh sát khu vực.
Công tác trên địa bàn quận Hoàng Mai.
Các thí sinh tham gia dự thi ở ba nội dung.
Gồm phần thi kiểm tra kiến thức.
Phần thi thuyết trình.
Và phần thi xử lý tình huống.
Với tổng điểm là 100 điểm.
Hội thi là dịp để từng đồng chí cảnh sát khu vực.
Trau dồi, rèn luyện khả năng thuyết trình.
Giao tiếp, khả năng tư duy nhanh nhạy.
Xử lý tình huống kịp thời.
Nâng cao hiệu quả công tác dân vận.
Công tác nghiệp vụ của từng cảnh sát khu vực.
Giúp công an quận Hoàng Mai lựa chọn.
Những đồng chí cảnh sát khu vực giỏi.
Những đồng chí tiêu biểu.
Bổ sung vào nguồn cán bộ dự trữ của công an quận.
Đây cũng là dịp để đánh giá trình độ nghiệp vụ.
Kiến thức pháp luật xã hội.
Bản lĩnh chính trị, tinh thần trách nhiệm.
Ý thức phục vụ nhân dân của đội ngũ cảnh sát khu vực.
Qua đó kịp thời đề ra giải pháp.
Để kiện toàn tổ chức, tập huấn.
Bồi dưỡng nghiệp vụ cho những đồng chí còn tồn tại.
Hạn chế, góp phần xây dựng lực lượng.
Cảnh sát khu vực ngày càng chính quy.
Tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Trong tình hình hiện nay.
Cũng nhân kỷ niệm 78 năm ngày cách mạng tháng.
8, 78 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Tại Hà Nội, Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Đã tổ chức giải bóng chuyền giao lưu.
Giữa các đơn vị trong lực lượng công an nhân dân.
Tham dự giải bóng chuyền dịp này.
Có 6 đơn vị.
Gồm Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Cục An ninh điều tra, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Học viện Cảnh sát Nhân dân, Trung đoàn 31.
Và Trung tâm huấn luyện Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đây là dịp để các đơn vị.
Nâng cao tinh thần đoàn kết, giao lưu học hỏi.
Trao đổi kinh nghiệm, hoạt động.
Cũng khẳng định sự lớn mạnh của phong trào thể dục thể thao.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Qua đó thúc đẩy phong trào thể thao.
Trong cán bộ đoàn viên thanh niên các đơn vị.
Phong trào rèn luyện thể dục thể thao.
Khỏe để học tập, chiến đấu.
Và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bệnh viện Bạch Mai và các đơn vị chức năng.
Của Công an thành phố Hà Nội.
Đã tiếp tục trao đổi thống nhất tăng cường công tác phối hợp.
Lan tỏa phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bằng nhiều biện pháp cụ thể và thiết thực.
Là địa bàn trọng điểm phức tạp.
Về an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thời gian qua, các đơn vị chức năng.
Của công an thành phố và bệnh viện Bạch Mai.
Phối hợp chặt chẽ, bảo đảm an ninh chính trị nội bộ.
Triển khai các phương án kế hoạch.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tuyên truyền phổ biến, nâng cao ý thức cảnh giác.
Kịp thời phát hiện, tố giác.
Và tham gia đấu tranh với các loại tội phạm.
Và hành vi vi phạm pháp luật.
Cho cán bộ, đảng viên, công nhân viên, người lao động.
Tại bệnh viện.
Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được tổ chức.
Tiếp tục cổ vũ, lan tỏa, biểu dương.
Kịp thời các điển hình tiên tiến.
Các mô hình tự phòng, tự quản, tự bảo vệ.
Về an ninh trật tự tại bệnh viện.
Từ đó rút ra nhiều bài học kinh nghiệm.
Trong đổi mới nội dung, hình thức, biện pháp xây dựng.
Và tổ chức phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại các cơ sở y tế.
Bảo đảm thiết thực, hiệu quả, phù hợp với tình hình thực tiễn.
Chuyển sang phần tin an ninh trật tự.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đang tiếp tục tạm giữ hình sự.
Hai đối tượng Nguyễn Anh Thơ quê Đồng Tháp.
Và Lê Văn Dũ, chú tp Hcm.

Tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang.
Hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu phố 5A, phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Thu giữ hai gói tinh thể.
Rắn màu trắng nghi là ma túy.
Và 55 viên nén nghi là ma túy tổng hợp.
Có tổng trọng lượng 120 gram.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận.
Đã mua số ma túy trên.
Từ một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với giá 30 triệu đồng để bán lại kiếm lời.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Tây Ninh.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lâm Văn Bình, 32 tuổi.
Trú tại thị xã Hòa Thành.
Về tội lưu hành tiền giả.
Vào ngày mười tháng 8.
Thông qua mạng xã hội Facebook.
Bình đã đặt mua 10 triệu đồng tiền giả.
Với giá 2.500.000 đồng tiền thật.
Sau khi thực hiện giao dịch trên.
Tại thị trấn Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Bình đã thuê xe ôm.
Do ông Dương Hóa, 54 tuổi.
Trở về thị xã Trảng Bàng.
Và thanh toán 280 tiền thật.
Tuy nhiên đối tượng lại thuê ông Hóa.
Trở tiếp đến thị xã Hòa Thành.
Với tiền công là 600.000 đồng.
Nhưng lại thanh toán bằng tiền giả.
Lợi dụng chỗ đông người, ông Hóa đã chi hô.
Bình bỏ chạy và vứt số tiền giả còn lại.
Sau đó bị người dân bắt giữ.
Giao cho công an xử lý.
Qua kiểm tra, công an thu giữ 51 tờ tiền mệnh giá.
hai trăm linh nghìn đồng là tiền giả
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Đã ghi nhận một trường hợp tử vong.
Nghi do chó dại cắn.
Bệnh nhân là ông Nguyễn Nhuận, 87 tuổi.
Chú thôn Long Yên, xã Bình Long, huyện Bình Sơn.
Trước đó bệnh nhân có triệu chứng.
Mệt mỏi, chán ăn, sợ nước.
Tại trung tâm y tế huyện Bình Sơn.
Bệnh nhân được chẩn đoán nghi bệnh dại.
Sau đó bệnh nhân được chuyển tuyến trên đã tử vong.
Theo tiền sử dịch tễ, giữa tháng 6 năm 2023.
Bệnh nhân bị chó cắn vào tay.
Nhưng không rõ tình trạng xử trí vết thương.
Không tiêm huyết thanh và vaccine phòng bệnh dại.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, nạn bắt cóc trẻ em.
Ở nước ta vẫn luôn tồn tại.
Với các hình thức tinh vi và phức tạp.
Mục đích chủ yếu của tội phạm khi bắt cóc trẻ em.
Là tống tiền bán cho người khác.
Bán cho các gia đình hiếm muộn mang về nuôi.
Hay là bán ra nước ngoài.
Và vụ việc bắt cóc trẻ em để tống tiền.
Diễn ra tại khu đô thị Việt Hưng.
Quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Ngày 14 tháng 8 vừa qua.
Là một ví dụ điển hình cho thấy sự manh động của tội phạm này. 19 giờ.
mười chín h hai mươi phút ngày mười bốn tháng tám
Một cháu bé khoảng 7 tuổi.
Đạp xe đi quanh đường nội đô.
Khu đô thị Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
Khi cháu bé dừng xe.
Bất ngờ lái xe lao ra bế cháu bé vào xe.
Đây là vụ án khó, thời điểm diễn ra chập tối.
Đối tượng manh động, thủ đoạn tinh vi.
Và có chuẩn bị từ trước.
Khiến cho việc điều tra truy bắt rất khó khăn.
Cùng với các lực lượng.
Nghiệp vụ của công an thành phố.
Các lực lượng của Bộ Công an.
Để tiến hành phải vào cuộc ngay.
Để sớm xác định được danh tính.
Và truy bắt thật nhanh.
Và bắt bằng được.
Đối tượng gây án.
Cái tính manh động của nó.
Cái tinh vi của nó.
Cái sự chuẩn bị của nó từ trước.
Nghĩa là cái khó khăn trong công tác.
Mà chúng tôi truy bắt thì lại càng khó khăn.
Như sự.
càng khó khăn
Cao.
Vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ.
Sẵn sàng hy sinh.
Để bảo vệ nhân dân.
Quyền lợi chính đáng nhân dân.
Là chúng tôi đã bắt thành công.
Trong quá trình di chuyển.
Đối tượng liên tục gọi điện cho gia đình cháu bé.
Để đòi 15 tỷ tiền chuộc.
Đến khoảng 5 giờ ngày 15 tháng 8.
Khi đối tượng đưa cháu bé đến đường gom.
Khu công nghiệp Đồng Văn, thị trấn Đồng Văn, Hà Nam.
Thì bị lực lượng công an tp Hà Nội bắt giữ.
Giải cứu cháu bé an toàn.
Qua vụ việc bắt cóc ở Long Biên.
Sẽ có những cha mẹ hoang mang và lo lắng.
Cho rằng tốt nhất là không cho con đi ra ngoài.
Ở nhà cho an toàn.
Tuy nhiên thì đây lại là một suy nghĩ sai lầm.
Khi trẻ không có cơ hội ra ngoài.
Các con càng mất đi cơ hội để rèn kỹ năng sống.
Vâng, quan trọng là khi thấy môi trường.
Ở xung quanh đứa trẻ không an toàn.
Thì cha mẹ cần giúp cho trẻ được sống và phát triển tốt hơn.
Và để con có được một số kỹ năng cần thiết.
Và áp dụng nó vào thực tiễn.
Ngay sau đây mời quý vị cùng lắng nghe những lời khuyên.
Của ông Nguyễn Trọng An, nguyên Phó Cục trưởng.
Cục Bảo vệ chăm sóc trẻ em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian.
Tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Vâng, qua vụ việc trẻ bị bắt cóc.
Ở Long Biên thì theo ông.
Trách nhiệm của cha mẹ trong việc bảo vệ.
Phòng tránh cho con khỏi bị bắt cóc là như thế nào ạ?
Vâng, trước hết là tôi phải nói là.
Đánh giá rất cao.
Vụ việc mà vừa rồi giải cứu em bé bắt cóc.
Chỉ trong có 7 tiếng đồng hồ mà.
Các cơ quan công an đã giải cứu được em bé.
Mặc dù là hung thủ lại còn có cả vũ khí.
Mà gây thương tích cho các chiến sĩ công an.
Như vậy tức là cái tinh thần dũng cảm.
Và quyết liệt rất cao.
Nhưng mà nói việc trách nhiệm các bậc cha mẹ thì đương nhiên.
Các bậc cha mẹ phải luôn luôn để mắt đến trẻ.
Và phải có trách nhiệm giám sát con mình.
Lúc nó ở nhà, lúc nó đi chơi.
Và phải khuyến cáo con mình là không có chạy ra xa.
Không đến nơi nguy hiểm.
Các thứ thì trách nhiệm của các bậc cha mẹ rất quan trọng.
Tuy nhiên, không phải cha mẹ nào.
Cũng có đủ điều kiện, đủ khả năng.
Lúc nào cũng chăm nhăm đến.
Vì thế cho nên phải có những người bảo mẫu.
Những người mà chăm sóc trẻ.
Cũng phải có các kỹ năng kiến thức như thế này.
Và có trách nhiệm như vậy.
Trong vụ việc này, cháu bé được giải cứu an toàn.
Một phần rất quan trọng là nhờ bố mẹ cháu bé.
Đã báo cáo sự việc kịp thời.
Và tin tưởng tuyệt đối vào lực lượng công an.
Tuy nhiên thì không phải cha mẹ nào.
Cũng đủ bình tĩnh và sáng suốt khi con bị bắt cóc.
Vậy ông có khuyến cáo như thế nào?
Đối với các bậc phụ huynh trong trường hợp này ạ?
Vâng, điều đó rất chính xác.
Trong cái vụ việc này thì đúng là ông bố bà mẹ này.
Đã tuyệt đối nghe theo những hướng dẫn của công an.
Chứ rất nhiều những gia đình đến lúc cuống lên.
Vì là lo hãi về cái tính mạng của con quá.
Hoặc là bị đe dọa quá.
Mà cuối cùng làm theo lời hướng dẫn.
Của kẻ bắt cóc cực kỳ nguy hiểm.
Cho nên cái khuyến cáo chung với tất cả các bậc cha mẹ.
Nếu mà rơi vào cái tình trạng này.
Con bị bắt cóc hay là bị chiếm đoạt hay gì đấy.
Thì luôn luôn phải bình.
Tĩnh và lắng nghe theo sự hướng dẫn.
Của cái cơ quan công an.
Thì mới đảm bảo được sự an toàn.
Vì cái kẻ bắt cóc rất là manh động.
Sơ sẩy một cái là nguy hiểm đến tính mạng của em bé.
Vâng, không chỉ phòng ngừa bị bắt cóc.
Mà còn phòng ngừa những vấn nạn có thể xảy ra.
Đối với trẻ em nói chung.
Theo ông, cần trang bị cho trẻ những kỹ năng như thế nào ạ?
Vâng, ở đây cái việc mà trang bị kỹ năng sống cho trẻ.
Là cực kỳ quan trọng.
Từ lúc em bé còn bé đến lúc em bé lớn lên.
Những khi còn bé ở nhà.
Thì cha mẹ phải có kỹ năng, có kiến thức.
Để truyền lại cho con nào là.
Không sờ vào con dao nhọn, không mó vào ổ điện.
Rồi lớn lên thì có thầy cô giáo.
Cùng với cha mẹ để hỗ trợ các kỹ năng sống cho trẻ.
Phòng chống tai nạn thương tích.
Phòng chống xâm hại tình dục.
Và đặc biệt là chúng ta đang trao đổi phòng chống bắt cóc.
Nhưng mà không phải là ông bố bà mẹ nào.
Cũng có cái kỹ năng này.
Vì người ta còn phải bận đi làm.
Chính vì thế cho tôi vẫn khuyến cáo.
Là cần phải có một cái mạng lưới cán bộ công tác xã hội.
Người ta được đào tạo cẩn thận.
Về bảo vệ trẻ em.
Cho nên là người ta có thể đến, người ta hướng dẫn.
Vào những giờ mà những ông bố bà mẹ nghèo.
Đi làm về có mặt ở nhà.
Người ta có tờ rơi, tờ gấp, người ta hướng dẫn các kỹ năng.
Làm thế nào để cho các bậc cha mẹ.
Có kỹ năng để truyền lại cho con mình.
Vì bản thân cha mẹ không có kỹ năng thì làm sao truyền được.
Vì thế cho nên cái vấn đề giáo dục kỹ năng.
Không chỉ ở gia đình của các bậc cha mẹ.
Mà kể cả nhà trường.
Các thầy cô giáo cũng phải có tài liệu.
Phải có giờ giảng để hỗ trợ cho các con em học sinh mình.
Tùy theo cái sự hiểu biết của các lứa tuổi.
Mà em bé sẽ được.
Có các kiến thức, các kỹ năng.
Và nhận thức được tốt hơn.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi.
Tiếp theo sẽ là những nội dung đáng chú ý.
Trong cụm chính sách.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Trần Sĩ Thanh vừa ký ban hành quyết định số 4097.
Thành lập tổ công tác đặc biệt.
của ủy ban nhân dân tp

Về tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Hỗ trợ hiệu quả các doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Dự án đầu tư trên địa bàn thành phố.
Nhiệm vụ của tổ công tác là.
Chỉ đạo tổ chức kiểm tra, rà soát.
Các khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp.
Trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Khó khăn, vướng mắc của nhà đầu tư.
Trong thực hiện dự án đầu tư trên địa bàn thành phố.
Để xem xét giải quyết theo thẩm quyền.
Đồng thời, tổng hợp.
Các khó khăn vướng mắc vượt thẩm quyền.
Để báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Tổ công tác đặc biệt của Thủ tướng Chính phủ, các bộ ngành liên quan xem xét giải quyết tháo gỡ. Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Vừa ký công văn gửi sở ngành.
Quận huyện thành phố Thủ Đức.
Về tháo gỡ và thúc đẩy thị trường bất động sản.
Phát triển an toàn, lành mạnh, bền vững.
Theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng.
Trong đó đặc biệt kiên quyết xử lý.
Tình trạng cán bộ lơ là.
Không làm hết trách nhiệm, sợ trách nhiệm.
Và sách nhiễu trong thực thi công vụ.
Nhất là trong công tác phê duyệt quy hoạch.
Thực hiện các thủ tục về đầu tư, cấp phép.
Đấu thầu, đấu giá, định giá đất đai, bất động sản.
Ngày mùng 1, mùng 2 tháng 9 tới.
Trụ sở Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Sẽ mở cửa cho du khách tham quan.
Và sẽ duy trì mở vào thứ Bảy, Chủ nhật mỗi cuối tháng.
Trụ sở Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Số 86 Lê Thánh Tôn, phường Bến Nghé, quận 1.
Được xây dựng từ năm 1898 đến năm 1900.
Khối nhà chính được xây dựng.

19, mô phỏng theo kiểu những lầu chuông ở miền Bắc nước Pháp.
Sau năm 1975, nơi này trở thành trụ sở Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Năm 2020, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận công trình này.
Là di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia.
Trong dịp lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 vừa qua.
Lần đầu tiên, tòa nhà trụ sở Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã mở cửa đón khách du lịch tới tham quan công trình. Quý vị đang.
về việc giảm số năm tối thiểu đóng bảo hiểm xã hội xuống còn mười năm năm là phù hợp
Dẫn cho chế độ hưu trí về mức hưởng, đảm bảo mức sàn an sinh xã hội nhất định. Đa số ý kiến thường trực Ủy ban xã hội cho rằng quy định về việc giảm số năm tối thiểu đóng bảo hiểm xã hội xuống còn 15 năm là phù hợp, tạo điều kiện thu hút nhóm người lao động cao tuổi từ 45 đến 55 tuổi.
Tuy nhiên, để có cơ sở vững chắc khi lựa chọn phương án.
Báo cáo Quốc hội xem xét quyết định.
Cơ quan thẩm tra đề nghị chính phủ.
Cần phải giải trình kỹ lưỡng, thuyết phục về việc thay đổi này.
Liên quan đến thông tư 13/2023 của Bộ Y tế.
Về việc điều chỉnh giá khám chữa bệnh có hiệu lực từ ngày 15 tháng.
Người dân kỳ vọng chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh của các cơ sở y tế.
Sẽ được nâng cao, tương xứng với mức tiền người bệnh phải chi trả.
Theo báo Lao động, Bộ Y tế khẳng định.
Việc ban hành thông tư không ảnh hưởng đến người có thẻ bảo hiểm y tế.
Người không có thẻ bảo hiểm y tế.
Nhưng không đăng ký tự nguyện sử dụng các dịch vụ khám chữa bệnh theo yêu cầu.
Đồng thời Bộ Y tế cũng nhấn mạnh.
Giá dịch vụ khám chữa bệnh theo yêu cầu.
Chỉ áp dụng cho đối tượng là người tự nguyện đăng ký sử dụng các dịch vụ khám chữa bệnh theo yêu cầu.
Chiếm tỷ lệ từ 5 đến 10% tại các bệnh viện tuyến tỉnh và trung ương.
Tuyến huyện thì gần như không có.
Còn Phó giáo sư Tiến sĩ Đào Xuân Cơ là giám đốc Bệnh viện Bạch Mai cho rằng.
Việc ban hành giá khám chữa bệnh theo yêu cầu.
Tạo cơ hội cho các bệnh viện công có nguồn lực tài chính.
Để đãi ngộ động viên cán bộ công nhân viên.
Để cán bộ công nhân viên an tâm công tác phục vụ người bệnh tốt hơn.